Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm.
Và các đơn vị liên quan theo quyết định khởi tố hình sự số 57 ngày 14 tháng 10 năm 2021.
Kết quả điều tra vụ án xác định Nguyễn Minh Quân sinh năm 1973, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Và Nguyễn Văn Lợi sinh năm 1986, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm.
Đã thông đồng câu kết thực hiện hành vi trái quy định của luật đấu thầu trong việc mua sắm vật tư.
Trang thiết bị y tế tại bệnh viện tp Thủ Đức, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Vào ngày 6 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các thủ tục tố tụng gồm quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đối với Nguyễn Minh Quân và Nguyễn Văn Lợi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội đánh bạc.
Đối tượng Trịnh Thị Thanh, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu D5, Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Đặng Văn Cường, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3 tháng 2, thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
là đối tượng đào văn hùng sinh năm hai nghìn mười bảy
Một nghìn chín trăm tám mươi tám, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Hội, xã An Tiến, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 16.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.

Hà Nội huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ triển khai 15 tổ công tác, đồng loạt khám xét khẩn cấp các địa điểm.
Tại Hà Nội, Lạng Sơn, Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh, Thái Nguyên là nơi ở của các đối tượng.
Và triệu tập làm việc với 23 đối tượng tại tất cả các địa điểm.
Kết quả khám xét đã thu giữ 4 xe ô tô, nhiều máy tính, điện thoại, thẻ ngân hàng và đồ vật.
Tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua đấu tranh, ban đầu các đối tượng đã khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng.
Gồm nhiều trò chơi khác nhau.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức trò chơi trực tuyến này do nhóm đối tượng.
Phạm Công Anh, Hoàng Mạnh Lâm, Đinh Văn Hoàng, chú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cầm đầu.
Chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay, ước tính lượng tiền đánh bạc qua hệ thống này lên tới gần 14.000 tỷ đồng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến.
Đổi thưởng với quy mô đặc biệt lớn.
Các đối tượng hoạt động liên tỉnh tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc là thành phần cộng cán, kinh doanh tài chính.
Có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra tiếp tục làm.
Rõ, chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết về quá trình hoạt động phạm tội của đường dây đánh bạc.
Cũng như quá trình điều tra phá chuyên án này trong các bản tin tiếp theo.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ đối tượng Phạm Thanh Tùng.
Chú huyện Gò Dầu về hành vi buôn bán hàng cấm là 1.670 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó trên tuyến quốc lộ 22B.
Đoạn thuộc ấp Cẩm Bình, xã Cẩm Giang.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Gò Dầu phát hiện Phạm Thanh Tùng điều khiển xe mô tô.
Chở theo hai bịch ni lông màu đen chứa 290 bao thuốc lá nhập lậu.
Kiểm tra nhà ở của Tùng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 1.380 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Tùng khai nhận mua 290 bao thuốc lá điếu nhập lậu của một người phụ nữ.
Định mang về bán lại cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn xã Trường Đông.
Thị xã Hòa Thành để kiếm lời thì bị bắt quả tang.
Thời gian gần đây, các đối tượng lừa đảo đã lợi dụng hình thức vay tiền online với điều kiện dễ dàng.
Lãi suất thấp làm mồi nhử cho nên rất nhiều người đã sập bẫy.
Theo đó, kẻ xấu đã dụ khách hàng cài app vay tiền online.
Các ứng dụng này có gắn mã độc để đánh cắp dữ liệu trong điện thoại của khách hàng.
Như là danh bạ hay những nội dung nhạy cảm khác.
Từ đó các đối tượng ép khách hàng phải trả số tiền lớn hơn.
Nhiều so với khoản vay.
Nếu không, các đối tượng sẽ nhắn tin với nội dung xấu cho những người thân, bạn bè của nạn nhân.
Do đó người dân cần nâng cao cảnh giác trước những thủ đoạn lừa đảo.
Ngày càng tinh vi của tội phạm mạng.
Thưa quý vị, đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân, tp Hcm.
Đang xử lý nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá tại một quán cà phê trên địa bàn.
Đáng chú ý là trong nhóm người tụ tập này xuất hiện 2 ca dương tính với Covid-19.
Tại thời điểm kiểm tra quán cà phê Cát Phượng số 726 Lê Trọng Tấn, quận Bình Tân.
Do Phan Quốc Cường làm chủ. Lực lượng cảnh sát đã phát hiện hàng chục người đang có mặt tại đây.
Tham gia cá độ bóng đá ăn tiền.
Các đối tượng chính bị tạm giữ gồm Nguyễn Thành Đạt, sinh năm 1987, là người trực tiếp ghi cá cược.
Và Phan Văn Cường sinh năm 1984 là người dưới xe kiêm chụp hình các phơi ghi cá cược.
Ngoài ra công an cũng tạm giữ hàng chục người liên quan.
Cùng nhiều tăng vật tiền cá cược và phương tiện.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Tuy nhiên, điều đáng chú ý là qua test nhanh, cảnh sát đã phát hiện hai trường hợp dương tính.
Với Covid 19 có mặt tham gia cá cược.
Dù không còn là giãn cách xã hội, song việc tụ tập tham gia cờ bạc là vi phạm pháp luật.
Và tìm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Còn Ủy ban Nhân dân xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp.
Với các ngành liên quan của huyện Đức Trọng tổ chức tháo dỡ các công trình vi phạm.
Xây dựng trái phép trên đất lâm nghiệp tại tiểu khu 268 dưới chân núi Voi.
Thuộc địa bàn xã Hiệp An.
Các vị trí đất này đã được Ủy ban nhân dân tỉnh giao cho công ty cổ phần du lịch sinh thái.
Phương Nam quản lý.
Ngành chức năng đã tiến hành tháo dỡ 6 công trình vi phạm xây dựng trái phép.
Trên đất lâm nghiệp, bao gồm hai vị trí giải tỏa không xác định được đối tượng vi phạm hành chính.
Bốn công trình xác định được đối tượng vi phạm lắp dựng các công trình trên đất rừng sản xuất.
Các công trình này có diện tích từ 50 đến 100 m hai, kết cấu cột kèo bằng gỗ.
Vách ván nền xi măng, chiều cao trung bình 2,2 đến 4 mét.
Tất cả các công trình vi phạm trên đều được phát hiện vào tháng 10 năm 2020.
Qua vận động, người dân đã tháo gỡ một phần các công trình trên.
Đoàn liên ngành đã cưỡng chế và công bố các quyết định khắc phục hậu quả.
Và tiến hành kiểm kê di dời, niêm phong một số vật dụng đồ đạc trong các căn nhà.
Trước khi thực hiện tháo dỡ toàn bộ công trình vi phạm, trở lại hiện trạng đất lâm nghiệp theo quy định.
Được biết, trong số hơn 50 công trình xây dựng trên đất lâm nghiệp.
Tại tiểu khu 268 dưới chân núi Voi thuộc địa bàn xã Hiệp An đã được địa phương rà soát phân loại.
Trong đó có một số công trình do người dân ngoài tỉnh đến mua đất.
Do người dân lấn chiếm trái phép và xây dựng.
Một số công trình là chòi của người đồng bào dân tộc thiểu số tại địa phương làm để canh rẫy cà phê.
Tới thời điểm này đã tháo dỡ hoàn toàn 22 công trình vi phạm.
Trong tháng 11 năm 2021, địa phương sẽ tiếp tục tháo dỡ một công trình nữa.
Đồng thời sẽ tiếp tục rà soát các công trình còn lại để báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét quyết định.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết,
Triều cường trên hệ thống sông Sài Gòn Đồng Nai đã lên cao và đạt đỉnh ở mức 1,72 m.
Mực nước này đã vượt đến triều cường 1,71 m của năm 2000.
Trước tình trạng triều cường dâng cao thì việc đi lại cũng như sinh hoạt của nhiều hộ dân.
Tại một khu vực đã bị ảnh hưởng, ghi nhận tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận tại tuyến đường Trần Xuân Soạn, đoạn dưới chân cầu Tân Thuận 2.
Đoạn thuộc phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp hcm.
Từ lâu, đây là vị trí được biết đến thường xuyên xảy ra tình trạng ngập úng.
Mỗi khi triều cường dâng cao.
Nguyên nhân, đây là vùng trũng thấp, lại không có hệ thống van ngăn triều.
Nên nước sông dễ dàng tràn vào.
Nước ngập úng không chỉ gây khó khăn cho các phương tiện đi lại.
Mà hoạt động kinh doanh tại đây cũng bị ảnh hưởng. Ngập quá nên đơn áp đồ không có chạy. Đơn mi min đồ là coi như nó phá áp hết trơn, nửa bánh xe là không có chạy được, nên cũng không buôn bán được.
Sóng nó đánh chập chờn chập chờn chập chờn lên được khoảng 5 tấc nước rồi làm sao buôn bán gì được. Nên thành thử phải dẹp sớm thôi. Bắt đầu từ 16 giờ thì những làn nước đầu tiên tràn lên mặt đường. Và sau 2 tiếng đến 18 giờ thì nước triều cường đã bao trùm tất cả mặt đường như thế này.
Thường xuyên bị nước triều cường dâng tràn vào nhà, nhiều hộ gia đình đã chủ động nâng nền.
Tuy nhiên, những hộ chưa có điều kiện thì vẫn phải vật lộn với những con sóng nước.
Để không bị nước làm hư hỏng đồ đạc trong nhà.
Những viên gạch đã trở nên hữu dụng hơn đối với gia đình bà Trịnh Múi Tự.
Giờ nó ngập quá vô nhà tôi, nhà cửa hư hết rồi.
Đó, mỗi lần kê ba bốn cục gạch hư hết trơn rồi.
Giờ không biết làm sao.
Bây giờ tôi già rồi, tôi mới làm gì buôn bán cũng không được.
Giờ mong nhà nước làm sao sửa con đường này nè.
Cho nó đừng ngập vô nhà tôi nữa.
Vô nhà ngập quá nó.
Theo số liệu thực đo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Đỉnh triều cường tối ngày 7 tháng 11 là 1,67 m.
Sau đó, từ ngày 8 tháng 11, mức nước vẫn có thể gây ngập.
Ở một số tuyến đường trũng thấp ở tp hcm.
Và có thể kéo dài đến ngày 11 tháng 11 mới chấm dứt.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 8 tháng 11.
Để tránh lây nhiễm Covid-19 từ bên ngoài ảnh hưởng đến hoạt động của cơ quan.
Thì tỉnh Sóc Trăng sẽ xét nghiệm cho toàn bộ cán bộ công chức.
Viên chức và người lao động 3 ngày một lần.
Theo đó, để đảm bảo an toàn, tránh lây nhiễm dịch Covid 19 từ bên ngoài.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động của cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Chủ tịch tỉnh Sóc Trăng yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành.
Cơ quan trung ương đóng trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân các huyện thị xã thành phố.
Các xã phường thị trấn tổ chức xét nghiệm SARS cov 2 bằng test nhanh kháng nguyên.
Đối với tất cả cán bộ công chức viên chức và người lao động.
Đang làm việc thuộc thẩm quyền quản lý để chủ động tầm soát.
Ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch covid mười chín.
Số lần xét nghiệm 3 ngày một lần trong 2 tuần.
Riêng đối với cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên tại các cơ sở giáo dục đào tạo.
Chưa tổ chức dạy học trực tiếp thì chưa thực hiện xét nghiệm đợt này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng cũng yêu cầu Sở Y tế có trách nhiệm hướng dẫn.
Các cơ quan, đơn vị cấp tỉnh tổ chức xét nghiệm đối với cán bộ công chức viên chức.
Và người lao động, đồng thời khẩn trương phân bổ test nhanh cho các đơn vị địa phương.
Để tổ chức xét nghiệm trong thời gian sớm nhất.
Còn trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận, tình hình dịch bệnh Covid-19 đang có diễn biến phức tạp.
Nguyên nhân chính của lây lan dịch bệnh là do một bộ phận người dân ý thức chấp hành.
Các quy định phòng chống dịch chưa nghiêm, còn chủ quan lơ là, thậm chí là ý thức kém.
Gây không ít khó khăn cho chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Ghi nhận tại các điểm nóng về dịch bệnh trên địa bàn của thành phố Phan Thiết.
Tại phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết, đây là địa phương có ca nhiễm Covid-19 cao của thành phố.
Các cơ ngõ đi vào các vùng phong tỏa đều được chính quyền địa phương dựng những tấm rào chắn.
Tạm thời để ngăn chặn người dân đi lại, hạn chế lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, do một số bộ phận người dân lao động nhận thức về sự nguy hiểm của dịch bệnh còn hạn chế.
Nên chỉ sau một thời gian ngắn thì những rào chắn này lại bị đập phá tháo dỡ để vượt rào đi qua các vùng khác.
Dẫn đến mất an ninh trực tự và nguy cơ bùng phát dịch bệnh rất cao.
Trong quá trình tuần tra thì chúng tôi thường phát hiện cái lỗi vi phạm cơ bản như là cái việc là người dân buôn bán tự phát, buôn bán lấn chiếm lòng lề đường vỉa hè và không chấp hành cái quy định về phòng chống dịch, và cái chốt lập chốt kiểm soát giữa các vùng, cái chốt cứng giữa các vùng thì giữa cái để người dân là tự ý phá các chốt.
Là di chuyển qua các chốt đó, nên là làm cho cái công tác kiểm soát phòng chống dịch của các vùng rất là khó khăn.
Cái ý thức người dân là cần phải được nâng cao hơn, chứ nếu cái tình trạng này thì là rất là khó để mà kiểm soát được cái dịch.
Đối với các địa phương là vùng đỏ và vùng cam thì việc kinh doanh các mặt hàng ăn uống chỉ được bán mang về.
Tuy nhiên vì lợi nhuận mà một số chủ các cửa hàng này lại tìm mọi cách để qua mặt lực lượng chức năng.
Nhưng khi khách đến ăn uống thì chủ cơ sở đóng kín cửa bên ngoài và tiếp tục hoạt động phục vụ ăn uống bên trong.
Do cái thời gian là dịch bệnh kéo dài nên là cái cuộc sống kinh tế của một bộ phận nhân dân.
Nhất là những người lao động là có nhiều cái khó khăn.
Cho nên là cái việc mà thực hiện cái quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Của cái số bà con vi phạm là cũng còn đang khó khăn cho cơ quan chức năng về cái việc là thi hành cái quyết định xử lý các cái hành vi vi phạm.
Hiện nay một số huyện và nhất là thành phố Phan Thiết xuất hiện nhiều ca nhiễm trong cộng đồng.
Tìm ẩn nguy cơ bùng phát dịch bệnh trong diện rộng.
Đặc biệt từ khi Phan Thiết nới lỏng giãn cách thực hiện trạng thái bình thường mới.
Thì lượng ca nhiễm Covid 19 tăng đột biến.
Chính vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho tái lập các chốt kiểm soát dịch Covid-19.
Tại các xã phường thị trấn ở vùng đỏ và vùng cam để quản lý việc người dân ra vào khu vực này.
Yêu cầu người ra vào phải xuất trình chứng nhận tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc có giấy chứng nhận đã điều trị khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Đồng thời tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong thời gian tới thì sẽ tập trung vào cái việc xử lý cái số.
Đối tượng là cố tình vi phạm công tác phòng chống dịch.
Nhất là cái hành vi là phá chốt, các cái chốt cứng.
Cùng với việc thực hiện nghiêm quyết liệt các giải pháp ứng phó ngăn chặn dịch.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức trách nhiệm, thể hiện tốt vai trò của mình.
Đồng lòng hỗ trợ cùng cấp ủy chính quyền địa phương và với các ngành chức năng.
Thực hiện tốt các quy định phòng chống dịch nhằm tiến tới khống chế.
Và đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Theo đó, để đảm bảo an toàn, tránh lây nhiễm dịch covid mười chín.
Từ bên ngoài làm ảnh hưởng đến hoạt động của cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Chủ tịch tỉnh Sóc Trăng yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành, cơ quan trung ương.
Đóng trên địa bàn tỉnh, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, các xã phường thị trấn.
Tổ chức xét nghiệm SARS cov 2 bằng test nhanh kháng nguyên.
Đối với tất cả cán bộ công chức viên chức và người lao động.
Đang làm việc thuộc thẩm quyền quản lý để chủ động tầm soát.
Ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch covid mười chín.
Số lần xét nghiệm 3 ngày một lần trong 2 tuần. Riêng đối với cán bộ quản lý, giáo viên.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Ý Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, trú tại tỉnh Nam Định.
Đang thuê taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy.
Cùng đi với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn.
Khám xét tại chỗ, cơ quan chức năng đã thu giữ 3 bánh heroin.
Bốn kg ma túy tổng hợp dạng đá, 10 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai kg thuốc viện, 18 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà của Nguyễn Thanh Bình.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 g heroin.
Mười gam ma túy tổng hợp dạng đá và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà trên địa bàn.
Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện 9 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ vào sáng ngày 4 tháng 11.
Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 9 người.
Gồm có 4 nam 5 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại tầng 2 của một căn nhà ở tổ 31 khu phố 4.
Trong tiếng nhạc inh ỏi.
Qua test nhanh, 9 trên 9 người dương tính với chất ma túy.
Hiện công an đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng về hành vi sử dụng.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đột nhập vào các khu cách ly y tế tập trung, trộm cắp nhiều tài sản.
Với tổng giá trị gần 70 triệu đồng.
Đối tượng là Đoàn Anh Vũ, sinh năm 1986, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, công an thị xã Ba Đồn đã nhận được tin báo của nhiều người dân.
Về việc thực hiện cách ly y tế tập trung để phòng chống dịch covid mười chín.
Tại xã Quảng Sơn, thị xã Ba Đồn thì bị mất tài sản cá nhân mang theo.
Qua giả soát xác minh tin báo, lực lượng công an đã điều tra truy tìm.
Triệu tập đối tượng Đoàn Anh Vũ là đối tượng nghi vấn.
Thực hiện hành vi trộm cắp nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận lợi dụng sự mất cảnh giác.
Của người dân đang cách ly tập trung nên đã thực hiện vụ trộm cắp vào ngày 24 tháng 10.
Tại khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19 xã Quảng Sơn, thị xã Ba Đồn.
Gồm các tài sản tổng trị giá gần 70 triệu đồng.
Quá trình triệu tập đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện trên giường ngủ.
Và trong người đối tượng có 45 viên nén màu hồng.
Đối tượng khai là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến mà đối tượng đang cất giấu để sử dụng.
Cho vay với lãi suất từ
cho tới 365% một năm, thu lời khoảng 400 triệu đồng tiền lãi.
Một nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Thanh Bình và Vũ Quang Trung đều tạm trú.
Tại xã Cư Ni, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Hai đối tượng này đã móc nối với một đối tượng khác để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Khi có khách liên hệ thì nhóm này sẽ đến gặp khách vay để thẩm tra nơi ở.
Số sổ khẩu hoặc là giấy chứng minh nhân dân và các giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi xác minh đủ điều kiện thì các đối tượng thỏa thuận tiền lãi cũng như cách thức vay tiền.
Chúng sẽ cho vay với lãi suất từ 109,5% một năm đến 365% một năm.
Kể từ thời điểm hoạt động cho đến thời điểm bị phát hiện, xử lý thì nhóm này đã cho khoảng 80 người vay.
Với tổng số tiền cho vay là khoảng 1 tỷ đồng và đã thu được khoảng 400 triệu đồng tiền lãi.
Ngay trong ngày hôm qua, khi một văn bản giả mạo văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng về công tác phòng chống dịch được lan truyền và chia sẻ trên mạng xã hội.
Ngay lập tức, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xác minh.
Và mời làm việc một số cá nhân đã chia sẻ thông tin về văn bản giả mạo này.
Lực lượng công an đã làm việc với hai đối tượng về hành vi đăng tải và chia sẻ thông tin giả mạo.
Về công tác phòng chống dịch của thành phố.
Từ một văn bản gốc của Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành vào đầu tháng 5 năm 2021.
Đã bị sửa lại và được đăng tải bởi Facebook tên Việt Nguyễn.
Chưa kịp xác minh, các đối tượng được mời làm việc để chia sẻ về văn bản này.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên.
Xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 8 bị cáo.
Tổng cộng 90 năm 9 tháng tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có Lê Hữu Cường và Hồ Quốc Cương.
Còn trong nhóm bị cáo bị đánh có Phạm Văn Thành.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 7 năm 2019, Thành và nhóm bạn đến quán karaoke của Cường.
Vì có mâu thuẫn từ trước với Cường nên Thành đã gọi Cường đến quán.
Cường cùng các bị cáo còn lại mang hung khí đến quán karaoke.
Tại quán karaoke của mình, Cương đã đưa cho Cường một khẩu súng bắn điện.
Có hai viên đạn, một con dao dài và một số hung khí.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm 4 người trong nhóm của Thành bị thương tích nặng phải nhập viện.
Trong đó có một người bị thương tích 60%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 8 bị cáo mức án từ 8 năm 9 tháng đến 16 năm tù giam.
Trong đó Lê Hữu Cường lĩnh án 16 năm tù giam.
Chủ quán karaoke Hồ Quốc Cương lĩnh án 12 năm tù giam.
Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên Tiến, huyện Ý Yên.
Tỉnh Nam Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình, chú tại tỉnh Nam Định.
Đang thuê xe taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy.
Cùng đi với Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn. Khám xét tại chỗ, cơ quan chức năng.
Đã thu giữ 3 bánh heroin, 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Phiện 18 triệu đồng. Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà Nguyễn Thanh Bình 600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 g heroin, 10 g ma túy tổng hợp dạng đá.
Và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Tuyên Quang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Tân Quang tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke AA.
Tại tổ 17 phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang, phát hiện 12 đối tượng có nghi vấn sử dụng chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu được một đĩa xứ.
Trên đĩa còn có nhiều các tinh.
Thể màu trắng nghi là ma túy dạng ketamin.
Tổ công tác đã lập biên bản đưa các đối tượng và tang vật về trụ sở để làm rõ.
Qua xét nghiệm tìm chất ma túy, các đối tượng đều dương tính với ma túy tổng hợp và ketamin.